Thưa quý vị, Cà Mau là một trong những tỉnh nằm trong quy hoạch chi tiết nhóm cảng biển đồng bằng sông Cửu Long.
Tức nhóm 6, giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030, vừa được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt.
Theo quy hoạch đối với cảng biển Cà Mau, nhu cầu hàng hóa thông qua năm 2020 khoảng 1,15 đến 1,45 triệu tấn trên năm.
Năm 2030 khoảng 1,8 đến 2,5 triệu tấn trên năm.
Các khu bến gồm hoàn thiện dự án đầu tư đang thực hiện tại khu bến Nam Căn, tiếp nhận tàu đến 5.000 tấn.
Đảm nhận chức năng thu bến tổng hợp chính của từng cảng, từng bước xây dựng khu bến cho tàu 2.000 đến 3.000 tấn.
Vùng cửa sông Ông Đốc, huyện Trần Văn Thời, luồng vào các cảng vùng bán đảo Cà Mau, tận dụng tối đa độ sâu tự nhiên.
Và biên độ chiều cao để đưa tàu 3.000 đến 5.000 tấn qua cửa vào sông Gành Hào, Bạc Liêu.
Cửa Bồ Đề vào sông Cửa Lớn Cà Mau đến cảng Nam Căn, nghiên cứu từng bước nâng độ sâu luồng phù hợp với mật độ tàu và lượng hàng qua cảng.